Tại Quảng Nam, Tổng cục Phòng chống thiên tai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và chương trình phát triển Liên Hợp Quốc UNDP phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Tổ chức công bố kết quả và trao giải cuộc thi Đại sứ học đường trong phòng chống thiên tai.
Và thích ứng biến đổi khí hậu 2019.
Cuộc thi nhằm giúp các em học sinh tìm hiểu, nâng cao ý thức tuyên truyền.
Tới những người thân chung quanh về phòng chống thiên tai và thích ứng biến đổi khí hậu.
Sau 3 tháng triển khai, ban tổ chức đã nhận được hơn 500 bài dự thi.
Giải đặc biệt được trao cho bài thi đánh thức vùng đất đã ngủ yên sau thiên tai.
Của em Trương Nguyễn Ý Như và em Trần Thanh Thúy.
Học sinh trường trung học cơ sở Nguyễn Bỉnh Khiêm, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.